Nhân kỷ niệm 127 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, tối qua tại nhà hát Âu Cơ đã diễn ra chương trình nghệ thuật mang tên Quà tháng năm dâng người.
Trong gần 2 tiếng đồng hồ, các nghệ sĩ đã gửi đến khán giả thủ đô một chương trình gồm những ca khúc nổi tiếng nhất về Bác Hồ đã ăn sâu vào tiềm thức của nhiều thế hệ khán giả như Ai yêu Bác Hồ Chí Minh hơn thiếu niên nhi đồng, Tiếng hát giữa rừng Pác Bó, Giữa Mạc Tư Khoa nghe câu hò xứ Nghệ, Đêm Trường Sơn nhớ Bác.
Quà tháng 5 dâng người là món quà đặc biệt nhất mà những người thực hiện muốn dâng lên Bác trong những ngày tháng 5 đầy ắp nhớ thương này.
Chương trình cũng nhận được sự quan tâm của đông đảo khán giả thủ đô. Chính điều này góp phần thể hiện tình yêu thiết tha của nhân dân dành cho vị cha già của dân tộc.